Tại buổi làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp để phát huy tiềm năng lợi thế của thủ đô.
Trong các lĩnh vực công nghiệp, năng lượng, thương mại.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng Hà Nội cần xác định rõ không gian dành cho công nghiệp.
Hệ sinh thái khởi nghiệp, đồng thời cần tập trung cải cách hành chính.
Xây dựng chính phủ điện tử, xây dựng và hình thành hệ thống logistics.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ mong muốn Bộ Công Thương hỗ trợ Hà Nội.
Trong việc xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp của Hà Nội theo hướng hiện đại.
Về lĩnh vực năng lượng, Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn Bộ Công Thương tháo gỡ khó khăn.
Trong việc thực hiện bổ sung các dự án nhà máy điện rác vào quy hoạch phát triển điện lực.
Để bảo đảm mục tiêu cấp điện đáp ứng nhu cầu phát triển của thủ đô.
Hà Nội cũng mong Bộ Công Thương hỗ trợ đẩy mạnh phát triển thương mại điện tử.
Để Hà Nội trở thành địa phương đứng đầu cả nước về chỉ số thương mại điện tử.
Và nghiên cứu thí điểm xây dựng sàn giao dịch giá cả tương lai.
Nhằm hạn chế phương tiện lưu thông, đồng thời góp phần nâng cao an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang lấy ý kiến đề án.
Xây dựng quy định số lượng xe chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện.
Phục vụ kinh doanh hoạt động theo khu vực trên địa bàn thành phố.
Phù hợp với kết cấu hạ tầng và an toàn giao thông, theo hướng mở rộng phạm vi hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khảo sát và quy hoạch một số khu vực có thể triển khai loại hình phương tiện xe chở người bốn bánh.
Sử dụng động cơ điện, đồng thời đề ra giải pháp cụ thể.
Để xóa lỗ hổng trong quản lý xe chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện hiện nay.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, trong 7 tháng đầu năm.
Quận đã tăng cường công tác quản lý trật tự xây dựng đất đai.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp chưa giải quyết được dứt điểm.
Do chủ đầu tư và chủ công trình không hợp tác với cơ quan chức năng.
Như vi phạm tại dự án cống hóa mương Phan Kế Bính và mương Nghĩa Đô.
Vi phạm trật tự xây dựng tại 38 Khúc Thừa Dụ.
Vi phạm về trật tự xây dựng và đất đai diễn ra đặc biệt phức tạp tại huyện Hoài Đức.
Quá trình đô thị hóa chuẩn bị lên quận khiến địa phương này trở thành điểm nóng.
Với nhiều trường hợp vi phạm đất đai phát sinh trong năm nay.
Đại diện Ban Tuyên giáo Thành ủy đề nghị hai địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh xử lý rứt điểm các công trình vi phạm.
Đồng thời phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu.
Nhất là quan tâm xử lý nước thải tại các làng nghề, khu công nghiệp.
Từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 16 tháng 8 là thời gian cao điểm của dịch covid 19.
Do đó, Sở Công Thương Hà Nội đề nghị các đơn vị doanh nghiệp.
Cần tăng lượng dự trữ hàng hóa gấp 3 lần so với nhu cầu bình thường của người dân.
Việc này thực hiện trong 3.
Tháng, tháng 8, tháng 9 và tháng 10 đối với 17 mặt hàng thiết yếu.
Theo đó, các doanh nghiệp thương mại bố trí lượng hàng tại các địa điểm bán hàng.
Lượng hàng trong kho để các mặt hàng thiết yếu phải đảm bảo đúng yêu cầu đã đặt ra.
Các doanh nghiệp cần chủ động liên kết với các tỉnh, thành phố để đảm bảo đủ nguồn hàng.
Đồng thời phải tính toán đến phương án trong trường hợp rất nhiều tỉnh, thành phố.
Nằm trong vùng doanh nghiệp nhập hàng phát hiện ra những ổ dịch lớn và phải cách ly, phong tỏa.
Các trường mầm non lớp 1, lớp 6. Lần thứ hai, Hà Nội áp dụng hình thức xác nhận nhập học trực tuyến vào lớp 10 trung học phổ thông đã tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh.
Cha mẹ học sinh và nhân dân thủ đô, nhất là trước tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội đã và đang đưa nhóm giống lúa chất lượng cao vào sản xuất.
Tạo ra những vùng chuyên canh, góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất lúa cả về năng suất và chất lượng.
Việc này không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Mà còn mở ra hướng mới cho gạo chất lượng cao của Hà Nội vươn tới thị trường thế giới.
Đó cũng là nội dung chính của phóng sự tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từ năm 2011, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã xây dựng một đề án phát triển lúa chất lượng cao.
Tại Hà Nội và đã đưa tỷ lệ lúa chất lượng đến năm 2016 là 40.
Và đến nay, được sự quan tâm của thành phố cũng như Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hà Nội đã tiếp tục chương trình phát triển lúa.
Chất lượng, tỷ lệ lúa chất lượng năm 2020 tính đến thời điểm này đạt 57.
Hà Nội phấn đấu năm 2025 có khoảng 30.000 hecta.
Qua đó hình thành và phát triển 50 đến 60 vùng sản xuất lúa hàng hóa chất lượng cao theo tiêu chuẩn xuất khẩu.
Đồng thời thành phố sẽ tập trung hỗ trợ các khâu còn yếu như công nghệ sấy, sơ chế, chế biến, bảo quản sản phẩm.
Để mà phát triển ra thị trường quốc tế thì thứ nhất là thành phố.
Nội phải đang chuyển đổi cái việc là tổ chức chuyển đổi sang cái phương thức tổ chức sản xuất truyền thống.
Sang sản xuất theo chuỗi giá trị và tập trung ruộng đất lại để khắc phục cái tình trạng ruộng đất nhỏ lẻ manh mún.
Thành lập các tổ hợp tác, hợp tác xã sản xuất, từ đó thì kết hợp với doanh nghiệp để hợp tác.
Doanh nghiệp thì tìm thị trường xuất khẩu ở nước ngoài và trên cơ sở các cái nhu cầu.
Các tiêu chuẩn chất lượng ở nước ngoài, sản phẩm nước ngoài thì các doanh nghiệp sẽ định hướng ký kết hợp đồng.
Các vùng sản xuất.
Đối với cái tiêu chuẩn của sản xuất lúa gạo thì chúng tôi cũng đã có những cái phương án rất là cụ thể.
Trong cái chuỗi quy trình liên kết chuỗi thì chúng tôi đều có những cái dòng sản phẩm.
Thứ nhất là dòng gạo an toàn, thứ hai là dòng gạo chất lượng cao, đạt tiêu chuẩn hữu cơ hoặc theo tiêu chuẩn hữu cơ.
Và thứ ba nữa, những dòng nhãn màu đỏ là chúng tôi hướng theo tiêu chuẩn hữu cơ của Mỹ.
Thì trên nền tảng của TCVN, tức là cái tiêu chuẩn hữu cơ của Việt Nam.
Thì chúng tôi đã tiếp tục thực hiện 2 năm nay 2019 và 2020 đều thực hiện quy trình của đối với lại gạo theo tiêu chuẩn hữu cơ của Mỹ.
Mà cái quy trình này, cái giám sát về quy trình trồng cấy là bởi Viện Nông nghiệp Việt Nam.
Và cái chương trình phân tích của Trung tâm phân tích của Sở Nông nghiệp Hà Nội cũng đã hỗ trợ.
Để làm sao mà chúng tôi đạt được cái yêu cầu đúng như các chuyên gia Mỹ sang được cung cấp về giải pháp.
Hiện nay, khoảng 60% diện tích lúa của Hà Nội là lúa hàng hóa chất lượng cao.
Và thành phố đặc biệt chú trọng bộ giống lúa Japonica cho việc hình thành các vùng chuyên canh hướng tới xuất khẩu.
Đây là giống lúa cho năng suất cao, khả năng chống chịu sâu bệnh tốt, năng suất trung bình đạt trên 2 tạ một sào.
Đặc biệt, giống lúa này cho chất lượng gạo thơm ngon, giá lúa cũng cao hơn lúa thường khoảng 30%.
Đối với hợp tác xã nông nghiệp hữu cơ Đồng Phú của chúng tôi thì bắt đầu từ vụ xuân năm.

Chúng tôi đã tham gia cái sản xuất lúa giống Japonica, đấy là một cái giống mới mà theo tôi được biết và được tập huấn.
Ở bên Trung tâm Phát triển Nông nghiệp hướng dẫn thì giống lúa Japonica là một cái giống mới.
Và có rất nhiều khả năng để chống chịu được sâu bệnh và chống được rét, đặc biệt là cái vụ xuân.
Lúa có thể chịu được cái thời tiết rét.
Thế cho nên là chúng tôi đã thay đổi giống và chúng tôi đã tham gia cấy lúa.
Giống chất lượng cao, đấy là giống Japonica bắt đầu từ vụ xuân năm 2000.
Và từ năm 2019 cho tới đến nay thì chúng tôi vẫn đang tiếp tục phát triển và mở rộng cái giống lúa Japonica chất lượng.
Được sự giúp đỡ của các cơ quan chức năng từ thành phố đến các phòng ban cơ quan của huyện.
Cũng như là đối với lãnh đạo địa phương và được bà con người ta hết sức hưởng ứng.
Cái thứ hai là đối với địa phương chúng tôi thì có cái.
Lợi thế về địa hình, địa lý và thời tiết cũng như là các nguồn nước.
Về cái việc sản xuất cái giống lúa cũng như là các sản phẩm chất lượng cao.
Và đối với các cơ chế chính sách hiện tại bây giờ và đối với các doanh nghiệp.
Thì hết sức là đồng hành cùng với bà con nông dân đối với hợp tác xã và địa phương.
Thì đấy là những cái thuận lợi.
Và cái thứ hai nữa là cái thuận lợi liên quan đến các cái việc tuyên truyền.
Được các cơ quan thông tấn như báo, đài và các hệ thống truyền thông tuyên truyền rất là rộng rãi.
Và dễ đến được người tiêu dùng.
Khi mà tổ chức sản xuất chuỗi thì chúng ta có cái sự phối hợp giữa cơ quan quản lý.
Cũng như là doanh nghiệp và người dân ngay từ đầu.
Từ đấy chúng ta quản lý được vùng trồng.
Quản lý được vùng trồng cũng như là vấn đề là xác định được cái vấn đề là đầu sản phẩm chúng ta.
Nó ra đạt theo tiêu chuẩn chất lượng như thế nào.
Cũng như là vấn đề mà doanh nghiệp mong muốn cũng như người tiêu dùng mong muốn.
Thì với những nội dung như vậy thì chúng tôi sẽ quản lý được vùng trồng đạt theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và đảm bảo an toàn.
Cũng như là đạt theo tiêu chuẩn hữu cơ và đặc biệt là phấn đấu theo hướng xuất khẩu.
Thì còn phải đạt theo tiêu chuẩn Global Gap.
Thì với như vậy thì nó sẽ nâng cao cái chất lượng cũng như là cái an toàn cho người tiêu dùng.
Diện tích lúa hàng hóa chất lượng cao tăng nhanh trong những năm gần đây.
Nhưng công nghệ sau thu hoạch, chế biến, bảo quản sản phẩm và xúc tiến thương mại.
Đối với lúa gạo chuyển biến chậm.
Phần lớn lúa, gạo chất lượng cao chưa có thương hiệu.
Nên gặp nhiều khó khăn khi xuất khẩu.
Bên cạnh đó, sự liên kết giữa nông dân, doanh nghiệp trong sản xuất, chế biến lúa gạo chưa chặt chẽ.
Tình trạng người dân phá vỡ hợp đồng diễn ra phổ biến.
Khiến doanh nghiệp dè dặt trong bao tiêu sản phẩm.
Cũng như hỗ trợ tổ chức sản xuất và đầu tư công nghệ sau thu hoạch.
Giữa nhà sản xuất và doanh nghiệp cần có sự kết hợp chặt chẽ hơn.
Hàng năm thì hàng các cái nhiệm kỳ thì cũng có cái việc là gặp gỡ, trao đổi, kết nối.
Thông tin tới các đại sứ mà đi các nước ấy.
Thì trên cơ sở đó thì sẽ có những kết nối thường xuyên.
Để mà kịp thời có những cái cung cấp thông tin hay là những cái hỗ trợ doanh nghiệp.
Kết nối các cái thị trường.
Cũng như là cái việc mà thành phố Hà Nội, Sở Nông nghiệp thì chúng tôi cũng đã có hợp tác.
Với Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Thì với những cái hiệp hội doanh nhân này sẽ giúp các doanh nghiệp sản xuất trong nước.
Thì sẽ đi xuất khẩu theo hướng chính ngạch.
Để mà chính các hiệp hội doanh nhân Việt Nam nước ngoài.
Cũng có các cái doanh nghiệp, các cái cơ sở mà các thị trường tiêu thụ các thị trường.
Như các hệ thống siêu thị thị trường Mỹ hay là châu Âu.
Thì những cái đấy chúng tôi đã có những cái kết nối như vậy.
Và có những cái định hướng cho doanh nghiệp.
Hai nữa là chính cũng doanh nghiệp tìm hiểu các cái tiêu chuẩn, các cái rào cản.
Từ các cơ quan cũng như là từ các cái thị trường các nước.
Để mà có cái đặt hàng đối với nông dân sản xuất theo các cái tiêu chuẩn như vậy.
Việc xây dựng thương hiệu.
Đóng vai trò rất là quan trọng để trong cái vấn đề tiêu thụ.
Cũng như đặc biệt là trong cái hướng xuất khẩu.
Thì đã ngay chính vì vậy mà từ 2012 Hà Nội cũng đã xây dựng ra những cái vấn đề chỉ đạo.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Và đã thực hiện được xây dựng các cái nhãn hiệu và lộ trình từ 2012 đến nay.
Đã xây dựng được 5 cái nhãn hiệu, 5 cái thương hiệu.
Thì với năm cái nhãn hiệu và thương hiệu như vậy.
Chúng tôi phát triển thành những cái thương hiệu.
Để có thể trong vấn.
Để cung cấp vấn đề là nội tiêu.
Cái thứ hai là cái vấn đề mà chia nhóm ra là như cái gạo hữu cơ Đồng Phú.
Thì là phát triển theo cái vấn đề là xuất khẩu.
Với những cái và trong cái năm 2020 thì tiếp tục chúng tôi sẽ phát triển cái vùng Nam Phương Tiến.
Và những cái vùng như là Mỹ Thành để phát triển sản xuất lúa hữu cơ.
Cũng như là xây dựng để đẩy mạnh cái hướng xuất khẩu.
Tôi áp dụng quy trình 7 nhà trong liên kết chuỗi.
Đầu tiên thì cơ quan nhà nước.

Thứ hai là đối với các chương trình hội đồng khoa học.
Thì sẽ giúp sức về cái giải pháp công nghệ áp dụng chế biến sau thu hoạch.
Cũng như áp dụng công nghệ cao với đồng ruộng.
Và nhà thứ ba là công ty Bảo Minh là nhà tổ chức sản xuất.
Nhà thứ tư là nông dân hợp tác xã làm theo quy trình công ty Bảo Minh đề ra.
Nhà thứ năm là các nhà phân phối.
Và nhà thứ sáu với một cái nguồn vốn rất lớn đáp ứng cho 6 kênh bán hàng.
Thì không thể nào thiếu đi nhà banh.
Và cái câu chuyện đối với cái chất lượng sản phẩm thì có lan tỏa được không thì phải có nhà báo.
Thì đây là những câu chuyện mà chúng tôi đều có những cái định hướng cụ thể.
Để trong cái chuỗi liên kết 7 nhà rất là rõ ràng.
Phân khúc trong vai trò chức năng từng nhà một để chúng tôi khép kín trong một quy trình liên kết chuỗi.
Sản xuất lúa gạo an toàn và hướng theo tiêu chuẩn hữu cơ.
Những chính sách về hỗ trợ thuế trong thời gian tới sẽ tạo nên sự cạnh tranh về giá.
Ngoài câu chuyện của người sản xuất thì các doanh nghiệp phải chuẩn bị.
Để đáp ứng sản lượng lớn trên thị trường trong nước cũng như quốc tế.
Việc xây dựng và phát triển vùng trồng lúa chất lượng cao không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Của người dân thủ đô mà còn mở hướng đáp ứng yêu cầu xuất khẩu.
Thực hiện tốt việc này sẽ góp phần vào hoàn thành mục tiêu tái cơ cấu nông nghiệp của Hà Nội.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.

trong trường hình phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Ubnd tp Hà Nội đã có quy định về việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến, giáo dục pháp luật liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các phường trên địa bàn thành phố đã ra quân.
Tiến hành xử phạt vi phạm hành chính các trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Những ngày qua, mặc dù đã có quy định.
trong trường hình phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Các cơ quan chức năng của quận Nam Từ Liêm cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phòng chống dịch, tuyên truyền về các chế tài liên quan để người dân có ý thức chấp hành.
Ngay sau khi bị thổi phạt, lực lượng chức năng đã tiến hành phát khẩu trang miễn phí cho người dân.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Tính tới thời điểm này, sau gần một tuần xử phạt, Công an phường Mễ Trì đã xử phạt hành chính.
Trên 50 trường hợp không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Qua đó, ý thức người dân đã dần được nâng cao hơn trong việc phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Của thành phố thì công an phường Mễ Trì chúng tôi bắt đầu thành lập các tổ công tác là đi xử phạt khẩu trang bắt đầu từ thứ bảy tuần trước. Đấy, thì tổ công tác bao gồm là công an phường và cán bộ của trạm y tế phường đi xử phạt các trường hợp không đeo khẩu trang. Thì để làm tốt cái công tác này thì ngoài những cái việc mà xử phạt thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến cho người dân cái ý thức của mỗi người dân là về việc là họ phải tự đeo khẩu trang để bảo vệ bản thân và bảo vệ cho cộng đồng.
Theo tôi thấy thì từ bắt đầu đợt dịch thứ hai này thì là ý thức của người dân là đeo khẩu trang đã chấp hành đã tốt hơn.
So với lần đầu, do một phần là do lần đầu là cũng đang chủ quan, ít người đeo.
Nên là đợt này thì chúng tôi đã xử lý thì cũng các trường hợp mà không đeo khẩu trang là đã ít hơn nhiều so với lần dịch đầu.
Chúng tôi phổ biến cho các cảnh sát khu vực của công an phường là tuyên truyền đến cho người dân.
Ngoài ra là chúng tôi có các.
Dán các thông báo về việc xử phạt đeo khẩu trang và các chế tài để cho người dân người ta nắm được.
Và từ đó là họ sẽ nâng cao ý thức của mình và sẽ chấp hành việc đeo khẩu trang để phòng chống dịch bệnh.
Còn tại địa bàn phường Mỹ Đình 1, qua công tác ra quân kiểm tra xử lý vi phạm người dân.
Về việc không đeo khẩu trang nơi công cộng đã có gần 20 trường hợp bị xử phạt hành chính.
Từ khi mà triển khai thì công an phường Mỹ Đình 1 đã phối hợp với y tế và tư pháp của phường.
Ra quân để đầu tiên là tuyên truyền, nhắc nhở.
Sau đó là xử lý những trường hợp cố tình vi phạm không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đấy là hình thức răn đe và cũng tuyên truyền để nhắc nhở người dân là tăng cường công tác tự bảo vệ mình.
Cũng như là cộng đồng để phòng chống dịch bệnh Covid.
Diễn biến dịch thì phức tạp nhưng mà tình hình dịch thì kéo dài.
Nên là vẫn có sự lơ là của người dân về cái sự là đi ra nơi công cộng thì không chấp hành đeo khẩu trang.
Vẫn còn hiện tượng xảy ra. Từ khi.
Mới bắt đầu thì trạm y tế đã bắt đầu triển khai luôn rồi ạ.
Thì theo cái quyết định là thực hiện đúng theo cái quyết định của nhà nước đưa ra thì trạm y tế và công an.
Đã thực hiện luôn trong cái công tác phối hợp với cả công an trong cái đợt dịch này thì trạm y tế cũng với cả công an.
Cũng tích cực phối hợp để xử phạt theo quy định của nhà nước.
Thì sau khi xử phạt thì ý thức của người dân cũng được nâng cao hơn.
Thực hiện sự chỉ đạo của chính phủ.
Và Ủy ban thành phố thì hiện nay là Ủy ban phường đang triển khai công tác tuyên truyền đảm bảo với công tác đeo khẩu trang phòng chống dịch.
Hiện nay thì Ủy ban phường phối hợp với công an phường, y tế triển khai thực hiện việc xử phạt khẩu trang trên địa bàn phường.
Bước đầu thì nhận thức của người dân đã được nâng cao và người dân đã chấp hành ra ngoài đường đã đeo khẩu trang đầy đủ.
Tuy nhiên thì vẫn có một số bộ phận người dân chưa ý thức chấp hành.
Trong thời gian tới thì Ủy ban phường tiếp tục có các biện pháp mạnh để nâng cao ý thức cho người dân và đồng thời thực hiện các biện pháp để phòng chống dịch tốt trên địa bàn phường.
Theo văn bản số 925 của Sở Tư pháp Hà Nội, chi tiết mức phạt đối với các hành vi vi phạm các quy định về phòng chống COVID-19 như sau.
Người không đeo khẩu trang nơi công cộng bị phạt tiền tối đa đến 300.000 đồng.
Người vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định tại nơi công cộng bị phạt tiền tối đa đến 5 triệu đồng nếu vứt ra vỉa hè.
Đường phố bị phạt tối đa đến 7 triệu đồng.
Trong tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, cùng với việc thực hiện nghiêm, quyết liệt các giải pháp ứng phó ngăn chặn dịch.
Thì ý thức và tinh thần trách nhiệm, sự tự giác của mỗi cá nhân là yếu tố quan trọng trong việc phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh lan rộng.
Đó còn là sự chung tay góp sức cùng với cả hệ thống chính trị.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình Thủ đô ngày mới tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.